Chỉ còn khoảng một tháng nữa, tuần lễ cấp cao APEC 2017 sẽ diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Hiện tại, chính quyền và người dân thành phố này đang tập trung mọi công tác chuẩn bị.
Trong đó có việc tạo diện mạo đô thị khang trang, sạch đẹp để chào đón các nhà lãnh đạo.
Của 21 nước nền kinh tế thành viên APEC và các tập đoàn kinh tế và giới truyền thông quốc tế.
Mấy ngày nay, ngoài nhiệm vụ thường ngày của một bảo vệ ngân hàng trên đường Bạch Đằng.
Anh Trung tự nguyện nhận thêm một công việc nữa, đó là chăm sóc những giỏ hoa trang trí.
Nhằm chào mừng tuần lễ cấp cao APEC sẽ được tổ chức tại thành phố quê hương Anh.
Cứ tưới cây hàng ngày, ngày 4 5 lần để cho cây hoa tươi đẹp, để cho đường phố cũng đẹp hơn.
Nếu mà cầu phường thì thành phố có những cái trang trí còn hoa nữa thì chúng tôi cũng vẫn tưới hàng ngày đó.
Chăm sóc kỹ cho hoa tươi tốt đẹp.
Hiện đã có 1.000 giỏ hoa tươi được các nhà hàng, khách sạn, doanh nghiệp kinh doanh.
Trên địa bàn đóng góp kinh phí để trang trí cho đường Bạch Đằng, tuyến đường du lịch nổi tiếng.
Bên bờ sông Hàn và các hội đoàn thể, tổ dân phố và người dân, các hộ kinh doanh đảm nhận.
Việc chăm sóc các giỏ hoa được tươi tốt cho đến khi kết thúc tuần lễ cấp cao APEC.
Cùng với đó, lực lượng chức năng cũng tăng cường lập lại trật tự đô thị trên các tuyến đường.
Với việc thường xuyên kiểm tra, xử lý dứt điểm tình trạng lấn chiếm vỉa hè, lòng lề đường. Ủy ban nhân dân phường cũng đã chỉ đạo cho đội tổ kiểm tra quy tắc đô thị tiến hành phối hợp với lại các lực lượng của công an phường cũng như các lực lượng của quận tiến hành ra quân đợt cao điểm về xử lý về cái trật tự an toàn giao thông cũng như vệ sinh môi trường, trật tự vỉa hè trên tất cả các tuyến đường là ngay từ đầu.
Trong đợt cao điểm này, Đà Nẵng cũng tập trung tổng rà soát công tác đảm bảo vệ sinh môi.
Trường các tuyến đường, khu vực công cộng và các trung tâm thương mại.
Tiến hành tháo rỡ hoặc cải tạo mặt tiền.
Các nhà hàng, quán tạm nhằm đảm bảo mỹ quan đô thị.
Từ mấy tháng nay là cái công tác vệ sinh môi trường là chúng tôi thực hiện từ nâng kiệt hẻm.
Một quảng cáo rao vặt mà phân công với cán bộ ở trên cái quận này.
Tức là mỗi một cái phạm á, một cái ngành là phụ trách một phường.
Sáng thứ bảy nào là cái đầu giờ là anh em cán bộ lậu hết chứ để kiểm tra.
Như là từng cái kiệt hẻm.
Với sự chung tay góp sức của cả chính quyền.
Và người dân trong việc làm đẹp cảnh quan đô thị đã tạo nên diện mạo đô thị sạch đẹp và thân thiện.
Thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng đại diện cho nước chủ nhà Việt Nam.
Tiếp đón hàng ngàn quan khách quốc tế đến tham dự tuần lễ cấp cao APEC 2017.